Trong thời gian qua, Thủ tướng Chính phủ đã nhiều lần nhấn mạnh thông điệp xây dựng chính phủ liêm chính, kiến tạo, hành động, phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Quyết tâm của người đứng đầu chính phủ đã có sức lan tỏa, tạo sự thay đổi trong hoạt động của cả bộ máy hành chính nhà nước.
Với mục tiêu coi doanh nghiệp là đối tượng phục vụ, những thay đổi bước đầu đã được ghi nhận tại nhiều bộ ngành địa phương.
Năm 2016 đã được ghi nhận là năm kỷ lục của nước ta về số lượng doanh nghiệp thành lập mới và số vốn đăng ký khi có hơn 110.100 doanh nghiệp.
Tổng vốn đăng ký hơn 891 tỷ đồng, tăng 49% so với cùng kỳ.
Trước sự quan tâm của xã hội, các doanh nghiệp về những thay đổi và các vấn đề đặt ra nhằm đảm bảo tính nhất quán trong tạo môi trường thuận lợi cho doanh nghiệp.
Cuộc tọa đàm trực tuyến do Cổng Thông tin Điện tử Chính phủ vừa tổ chức tại Hà Nội.
Đã đưa ra những góc nhìn đa chiều về vấn đề này.
Một số đề xuất, giải pháp đã được đưa ra nhằm biến quyết tâm cải cách của chính phủ, tạo được sự chuyển động thực chất, mạnh mẽ của cả hệ thống.
Hiện nay thì chúng ta chưa kiến tạo hoặc chưa kiến thiết được một chính sách minh bạch để nhà đầu tư có thể nhận biết được.
Vì đầu tư hạ tầng nó khác hoàn toàn với đầu tư một cái nhà máy.
Một cái nhà máy thì chủ yếu giải tận dụng cái nhân công rẻ của Việt Nam.
Còn lĩnh vực hạ tầng là lĩnh vực mà nhà nước rất khuyến khích.
Cần phải có các cái nhà đầu tư nước ngoài, thậm chí là huy động nguồn vốn thực sự của dân.
Việc Thủ tướng đối thoại với cộng đồng doanh nghiệp vào tháng 4 năm hai nghìn.
Và tuyên bố của Thủ tướng về một chính phủ hành động liêm chính, phục vụ người dân, doanh nghiệp đã tạo ra sự thay đổi.
Tôi mong mỏi và mong muốn là cả chính phủ, chứ không phải chỉ có thủ tướng và phó thủ tướng.
Phải đúng với tinh thần là kiến tạo, phục vụ.
Lấy cái sự hài lòng, lấy hài lòng ở đây mình giải quyết vấn đề này là phục vụ cho phát triển của quốc gia.
Chứ không phải là giải quyết vì lợi ích của ai cả.
Và tôi tin rằng nếu như anh nhìn về việc là anh vì lợi ích quốc gia, anh xử lý vấn đề.
Tôi tin rằng mọi vướng mắc về mặt pháp lý đều có thể xử lý được.
Từ những dấu ấn và sự thay đổi trong năm 2000.
Hội nghị của Thủ tướng Chính phủ với doanh nghiệp lần thứ hai dự kiến tổ chức vào cuối tháng 3 năm 2017 tại Hà Nội.
Được đánh giá là sự kiện đặc biệt được giới doanh nghiệp mong đợi.